Một vụ tai nạn đường thủy đặc biệt nghiêm trọng đã làm cho hai người chết và một người mất tích xảy ra tại ngã ba kênh Vành Đai thuộc tổ 8 khu phố Dãy Ốc, phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 8 giờ tối ngày năm tháng 10 tại địa chỉ trên, ông Huỳnh Hà Bắc, 37 tuổi, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, điều khiển vỏ máy composite.
Chở theo 7 người trên đường đi đám giỗ về, lưu thông trên tuyến kênh Vành Đai thuộc phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá thì máy bị hỏng nên phương tiện bị quay ngang.
Cùng lúc này, chiếc xà lan chở đá do ông Lê Văn Ca, 49 tuổi, trú tại thành phố Phú Quốc điều khiển đi ngược chiều chạy đến đã va chạm.
Vụ tai nạn đã làm phương tiện vỏ composite bị chìm, ông Bắc và 7 người rơi xuống sông.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Kiên Giang và người dân đã có mặt tại hiện trường.
Cứu vớt được 5 người, còn 3 người mất tích.
Đến sáng và chiều ngày 6 tháng 10, lực lượng cảnh sát cứu nạn cứu hộ đã tìm được thi thể hai người.
Hiện lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn đang nỗ lực tìm kiếm nạn nhân còn lại.